Do nghi ngờ anh Nguyễn Trường Thọ có quan hệ tình cảm với vợ của mình cho nên Trần Phạm Thái.
Trú tại phường Văn Hải, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã dùng dao Thái Lan tấn công anh Thọ dẫn đến tử vong.
Vào chiều ngày 24 tháng 3, sau khi nhậu với bạn tại nhà.
Trần Phạm Thái đã mang theo con dao Thái Lan đến nơi làm của Nguyễn Trường Thọ.
Tại khu phố 2 phường Văn Hải.
Tại đây Thái đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực của anh Thọ.
Thấy Thọ bỏ chạy, Thái đã đuổi theo để tiếp tục tấn công anh Thọ.
Rồi sau đó rời khỏi hiện trường.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên anh Thọ đã tử vong ngay sau đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Phạm Thái về tội giết người.
Cũng với hành vi giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bị cáo Bùi Thanh Tư và Phạm Vĩ An vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bản án nghiêm khắc.
Theo cáo trạng, xảy ra mâu thuẫn với Trần Hoàng Minh về việc vay nợ tiền.
Ngày 6 tháng 7 năm 2023, Bùi Thanh Tư đã rủ theo Phạm Vĩ An mang theo súng đi tìm Minh.
Khi phát hiện cả hai người đều cầm súng, Minh đã bỏ chạy vào nhà dân gần đó để bỏ trốn.
Lúc này hai bên cãi nhau và Tư đã dùng súng bắn vào người Minh một phát rồi bỏ ra về.
Sau đó Minh được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Biết không thể trốn thoát, đến 20 giờ cùng ngày, Tư và An đến công an thị xã Bình Minh để đầu thú.
Đồng thời giao nộp hai khẩu súng.
Kết quả giám định súng của Tư là vũ khí quân dụng, súng của An là đồ chơi nguy hiểm.
Kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể của Trần Hoàng Minh là 5%.
Từ các kết quả trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Thanh Tư 13 năm tù về tội giết người.
Và 2 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt là 15 năm tù.
Bị cáo Phạm Vĩ An 12 năm tù về tội giết người.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa xác lập chuyên án triệt phá thành công.
Một đường dây tàng trữ mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Có yếu tố xuyên quốc gia giữa Việt Nam và Lào, bắt giữ 5 đối tượng và thu giữ một lượng lớn ma túy đá.
Sau một thời gian theo dõi, ban chuyên án thuộc công an tỉnh Bình Thuận đã tiến hành bắt quả tang.
Sa Văn Tiến, 29 tuổi, ngụ huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Khi đối tượng mang theo 1 kg ma túy đá đến bến xe Bắc Phan Thiết để tiêu thụ.
Qua đấu tranh, Tiến khai đã vận chuyển số ma túy trên cho Trịnh Minh Sản và Đào Thị Ánh là vợ của Sản.
Với tiền công là 10 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai vợ chồng Sản và Ánh thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Xác định Sản đang có mặt tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trinh sát đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Ninh mật phục bắt quả tang Sản.
Cùng với Đinh Thị Hà, 46 tuổi, là người tình.
Và là mắt xích quan trọng trong đường dây ma túy của Sản.
Đồng thời bắt giữ Thao Minh Xá, 47 tuổi, ngụ ở tỉnh Con Tum.
Khi các đối tượng đang mang theo 2 kg ma túy để giao cho khách.
Tại nơi ở của Xá, trinh sát thu giữ thêm 1 kg ma túy đá.
Và tổng số ma túy thu giữ được là 5 kg ma túy đá và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, Trịnh Minh Sản đã mua ma túy tại Lào.
Sau đó đưa về nhà tại Con Tum cất giấu và móc nối với các đối tượng tại địa phương.
Để làm chân rết vận chuyển ma túy đi các tỉnh tiêu thụ.
Để đấu tranh bóc gỡ thành công toàn bộ đường dây tội phạm ma túy liên tỉnh.
Có yếu tố xuyên quốc gia này, Công an tỉnh Bình Thuận đã huy động 100% quân số.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp chặt chẽ.
Với các đơn vị nghiệp vụ trong công an tỉnh tổ chức xác minh.
Theo bám đến tận hang ổ của từng đối tượng.
Ngoài ra, nhờ có sự hỗ trợ tích cực của công an tỉnh Con Tum.
Và công an tỉnh Quảng Ninh trong điều tra truy tìm các đối tượng.
Thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan, sớm truy tố xét xử, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Thời gian vừa qua, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn cả nước.
Luôn tiềm ẩn diễn biến phức tạp, nhất là việc xuất hiện ngày càng nhiều loại ma túy.
Tiền chất ma túy mới núp bóng các loại thực phẩm như là bánh kẹo, đồ uống.
Thuốc lá điện tử và việc gia tăng tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Tại các điểm kinh doanh dịch vụ karaoke, nhà nghỉ, khách sạn.
Để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả đã đặt ra những thách thức đầy cam go trong cuộc chiến chống cái chết trắng trong toàn xã hội.
Và ghi nhận sau vừa được thực hiện tại Đồng Nai.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Vòng Nhật Phú, 37 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa, đang có hành vi tàng trữ 2 kg ma túy đá, 1 kg heroin.
Và nhiều tang vật có liên quan khác tại một nhà nghỉ ở phường Long Bình Tân. Khi tôi đang nằm trong phòng thì cán bộ chiến sĩ công an xông vào kiểm tra, bắt giữ và thu giữ của tôi là điện thoại, bóp tiền và bánh.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang.
Dư Minh Hoàng quê tại tỉnh Bình Thuận đang tàng trữ 2 kg ma túy tại xã Quảng Tiến.
Qua đấu tranh, đối tượng Hoàng khai nhận.
Số ma túy bị thu giữ là Hoàng đi nhận từ Bình Dương theo sự chỉ đạo của một đối tượng Nô chưa rõ lai lịch.
Để Nô bán cho người nghiện thì bị bắt.
Qua điều tra mở rộng, công an đã bắt giữ đối tượng Dín Lỉ Vòng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ một cân tiểu ly, một kéo bằng kim loại, nhiều bịch ni lông và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Tôi nhận ma túy đem về cho anh Nô. Mỗi lần đi vậy tôi sẽ được tiền công là 1 triệu. Tổng cộng có 4 lần, 3 lần nhận được và một lần không nhận được. Từ đầu năm 2024 đến nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện, triệt phá thành công 259 vụ.
Bắt 497 đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 20 kg ma túy tổng hợp, hơn 1 kg heroin, 52 viên thuốc lắc, hai khẩu súng, 23 bộ sử dụng ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
qua đấu tranh đối tượng hoàng khai nhận dín lòng về hành vi tổ chức sử dụng ma túy đá

qua đấu tranh đối tượng hoàng khai nhận dín lòng về hành vi tổ chức sử dụng ma túy đá
qua đấu tranh đối tượng hoàng khai nhận dín lòng về hành vi tổ chức sử dụng ma túy đá

Rất đáng lên án và không ít các vụ xâm hại tình dục trẻ em đã gây bức xúc dư luận.
Được đưa ra xét xử khiến cho người dân tin tưởng vào sự nghiêm minh của pháp luật.
Tuy nhiên, ở tại những nơi vùng sâu vùng xa thì vấn đề phát hiện và xử lý hành vi này còn rất nhiều hạn chế.
Ghi nhận tại Bắc Kạn vào năm 2023, toàn tỉnh đã có 21 vụ án liên quan đến xâm hại tình dục.
Với các nạn nhân ở tuổi vị thành niên.
Và đáng chú ý trong đó có rất nhiều nạn nhân sinh sống tại các bản làng vùng cao.
Có hoàn cảnh khó khăn đã bị lôi kéo rụ rỗ trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Đây là các đối tượng đã thực hiện hành vi giao cấu với một cháu gái trú tại xã Đôn Phong, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Tại thời điểm bị xâm hại, cháu chưa đủ 14 tuổi, bị bệnh chậm phát triển, tâm thần nhẹ.
Cuối tháng 7 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt tổng mức án 68 năm 6 tháng tù đối với 6 đối tượng trên.
Về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi. Cháu toàn đi học xa thì gia đình thì không.
Cứ mỗi tuần mới đón về, nhưng mà thì còn lại bây giờ các phụ huynh ấy đã biết sự việc xảy ra.
Này thì các phụ huynh theo dõi chương trình thì bây giờ xem là về quản lý học sinh.
Con em mình cho chạm tí, không thì để ra ngoài xã hội.
Bây giờ điện thoại này, mạng xã hội này, kiểu mình không thể quản lý được. Cuối năm
Năm 2023, Công an tỉnh Bắc Kạn đã thụ lý điều tra đối tượng Nông Minh Quân, 19 tuổi.
Là nhân viên một quán karaoke tại xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn.
Về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Khi làm việc tại quán, Quân đã nảy sinh tình cảm và đã hai lần thực hiện hành vi giao cấu.
Với nữ nhân viên của quán mới 14 tuổi.
Trước đó, chỉ tính riêng tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã khởi tố điều tra hai vụ mua bán người dưới 16.
Một vụ án giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Điều đáng nói, cả ba nạn nhân trên đều là nhân viên nữ phục vụ tại các quán karaoke.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện xử lý một số đối tượng.
Có hành vi mua bán rụ rỗ để biến những thiếu nữ vùng cao thành con nợ.
Sau đó ép phải phục vụ khách. Em đến đây làm việc thì em thấy không làm việc được nữa, em xin về nhưng mà chủ không cho về. Và lúc đầu thì bắt em phải đưa 5 triệu thì em mới được về. Thì em.
Cũng trả số tiền, em cũng đồng ý trả số tiền 5 triệu đó để được về. Nhưng mà đến lúc chiều em định về rồi thì chủ lại đổi ý không cho em về nữa. Bảo là phải tìm được người mới thay em thì em mới được về. Bắt em làm việc đến khi tìm được người mới thì em mới được về ạ. Năm 2023, toàn tỉnh Bắc Kạn có 21 vụ án liên quan đến xâm hại tình dục với các nạn nhân ở tuổi vị thành niên.
Tăng 3 vụ.
So với năm 2022, trong đó có 7 vụ hiếp dâm trẻ em.
Ba vụ giao cấu với trẻ em từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi và một vụ dâm ô trẻ em.
Và khoảng 1 phần 3 số vụ xâm hại trẻ em có liên quan đến việc sử dụng mạng xã hội.
Một số đối tượng sử dụng môi trường mạng để đưa ra các lời mời chào hấp dẫn về việc làm.
Và tìm kiếm các em gái nhẹ dạ cả tin hoặc để rụ rỗ lôi kéo các trẻ em gái thực hiện hành vi giao cấu.
Lực lượng công an cũng đã chủ động có kế hoạch.
Để tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương các cấp trong công tác phòng ngừa loại tội phạm này.
Với cái đặc thù của cái địa bàn Bắc Kạn, một số cái huyện, xã ở những cái điều kiện kinh tế xã hội còn khó khăn.
Nó thường hay xảy ra cái tội phạm mà xâm hại đến trẻ em.
Lực lượng công an thì cũng đã chủ động có cái kế hoạch.
Làm tốt cái công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương các cấp.
Để chỉ đạo trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn.
Không để xảy ra nhiều cái vụ mà xâm hại trẻ em, như là xâm hại về tình dục trẻ em.
Xâm hại đến sức khỏe nhân thân.
Bên cạnh đó thì tập trung là đẩy mạnh.
Việc điều tra, đẩy nhanh cái việc điều tra.
Để xử lý các đối tượng mà có cái hành vi xâm hại đối với trẻ em.
Việc nâng cao đời sống kinh tế cũng như nhận thức của người dân.
Đặc biệt là của các bậc phụ huynh và chính mỗi trẻ vị thành niên.
Sẽ là giải pháp mang tính căn cơ để nạn xâm hại trẻ em.
Không còn là nỗi ám ảnh với các trẻ em và với các bản làng vùng cao.
Thông tin liên quan đến vụ.
Cháy nhà sách Tuấn Minh tại tỉnh Bình Phước xảy ra vào ngày 23 tháng 3.
Do ảnh hưởng của sức nóng từ đám cháy.
Hai căn nhà, 6 kiosk, một số thiết bị của người dân xung quanh đã bị hư hỏng.
Và theo thống kê chưa đầy đủ thì ước tính thiệt hại ban đầu trên 5 tỷ đồng.
Vụ cháy đã xảy ra vào lúc 19 h ngày 23 tháng 3.
Nhận được tin báo cháy.
Ủy ban nhân dân phường đã chỉ đạo lực lượng chức năng cùng với người dân tham gia chữa cháy.
Đồng thời báo trung tâm báo cháy IOC công an tỉnh và các cơ quan hữu quan đề nghị hỗ trợ.
Tuy nhiên do đám cháy xuất phát từ khu vực giữa tòa nhà, hàng hóa là sách, văn phòng phẩm là vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm tòa nhà.
Lực lượng tại chỗ không thể tiếp cận, chỉ di rời được tài sản của người dân xung quanh.
Lực lượng chữa cháy khống chế đám cháy vào lúc 21 h 55 và dập tắt hoàn toàn vào lúc 23 h 45 phút ngày 23 tháng 3.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn tài sản, hàng hóa, thiết bị của nhà sách.
Nguyên nhân gây cháy theo báo cáo của chủ nhà là do ngọn lửa xuất phát từ sự cố chập điện ở khu vực tầng lầu của cửa hàng.
Công an tỉnh, công an thị xã Phước Long đã khám nghiệm hiện trường và điều tra xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã triệu tập một người bán hàng rong sinh năm 1981.
Ở huyện Kiến Sương, Thái Bình tới trụ sở để làm rõ về hành vi chặt chém khách nước ngoài.
Theo đó, vào sáng ngày 24 tháng 3 trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh.
Người bán bánh rán dạo ở Hồ Hoàn Kiếm đã bán 3 chiếc bánh rán với giá 50.000 đồng cho hai du khách người nước ngoài.
Ngay khi nắm được thông tin, công an quận Hoàn Kiếm đã giả soát và làm rõ hành vi trên.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận vụ việc xảy ra vào sáng ngày 24 tháng 3.
Tại khu vực gần quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Công an quận Hoàn Kiếm đã lập hồ sơ xử lý người này với hai lỗi.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực giá và vi phạm về trật tự đô thị với mức xử phạt là 200.000 đồng.